Số 8 vào hồi 7 giờ ngày hôm nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 18,9 độ Vĩ Bắc, 119 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 850 km về phía Đông Đông Bắc. Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, cấp 11, từ 90 đến 120 km một giờ, giật cấp 13. Bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8 trở lên, khoảng 220 km tính từ tâm bão. Dự báo trong vòng 24 giờ tới bão di chuyển.